Ngày 11 tháng 1, Chi cục Thủy sản thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với đồn biên phòng Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu thả một cá thể rùa biển quý hiếm về môi trường tự nhiên.
Cá thể rùa biển này được ngư dân Nguyễn Văn Hợi ở thôn Vịnh Hòa, xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Vớt được vào sáng ngày 10 tháng 1 năm 2019 khi khai thác hải sản trên biển.
Ông Hợi đưa rùa vào bờ, báo cho đồn biên phòng Xuân Thịnh và chính quyền địa phương.
cá thể rùa biển này được ngư dân nguyễn văn hợi ở thôn vịnh hòa xã xuân thịnh thị xã sông cầu thả một cá thể rùa biển quý hiếm về bôi trường tự nhiên